Cả ba đều bị đối tượng tên Minh, tức Tuấn, lừa sang Trung Quốc bán vào ổ mại dâm. Tại đây các em bị đánh đập, ép tiếp khách, thậm chí dọa giết nếu có ý định bỏ trốn. Bên đấy họ nếu như không đi khách ấy, họ không cho ăn cơm và không cho ăn cơm, xong chửi rồi đánh nữa. Trốn hai lần rồi nhưng mà không trốn được về, không biết đường về, không biết tiếng ạ. Mỗi ngày nó bắt cháu tiếp 20 khách ạ. Xong có lúc cháu không đi, cháu không chịu làm ấy ạ. Bà cứ bắt cháu ạ, nó bảo là mày mà không làm thì tao điện cho thằng Tuấn kia vào trong này mày giết chết mày đấy. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng đánh án đã xác định được đối tượng tên Minh, có tên khác là Tuấn.
Tên thật là Đỗ Anh Tuấn, quê quán Yên Bình, Yên Bái, tạm trú tại huyện Bảo Thắng, Lào Cai.
Ngày 29 tháng 6, ban chuyên án đã chỉ đạo đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Đỗ Anh Tuấn.
Vì đã có hành vi mua bán người, mua bán trẻ em qua biên giới.
Tại đồn biên phòng, Tuấn khai nhận trong khoảng thời gian từ cuối tháng 3 đầu tháng 4 năm 2015.
Tuấn đã lừa được ba em gái đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền tiêu xài.
Tổng số tiền Tuấn thu được từ hoạt động mua bán người là 12.000 nhân dân tệ, tương đương 37 triệu đồng.
Cuối năm 2013 em có đi cùng một người bạn sang Trung Quốc chơi.
Thế là em vô tình quen một bà chủ người Trung Quốc chuyên chứa gái mại dâm.
Bà ấy có trao đổi với em, bà bảo em về Việt Nam tìm gái sang đưa.
Sang làm cho bà ấy, rồi bà ấy cho tiền màu.
Mặc dù trong thời gian qua, lực lượng bộ đội biên phòng Lào Cai đã tăng cường công tác quản lý bảo vệ biên giới.
Triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm mua bán người qua biên giới.
Nhưng cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cơ quan chức năng.
Nhất là công tác tuyên truyền trong các trường học, các cụm dân cư nơi vùng sâu, vùng xa.
Để ý thức của người dân được nâng lên, không còn nghe theo những lời nói đường mật của những kẻ sống trên thân xác người phụ nữ.
Hiện vụ việc tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.